xin mời các đồng chí theo thông tin từ lực lượng tính xác mới mới về
thì đối tượng đang di chuyển từ tỉnh đắk lắc đến thành phố hồ chí minh

thông tin số điện thoại này sẽ di chuyển
Lắk đến thành phố Hồ Chí Minh và có khả năng sẽ xuống tỉnh Đồng Tháp để tìm đường lẩn trốn vào Campuchia. Cái thông tin cái số điện thoại này xem nó di chuyển đâu, bắt cho được đối tượng, không để nó tẩu thoát.
Thì các anh có thể làm ra mấy cái chốt.
Mũi trinh sát đi dọc tuyến quốc lộ 1A.
Đi đến địa phận tỉnh Bình Định, cụ thể là một quán nước ven đường huyện Hoài Đức.
Có một thông tin quan trọng của chủ quán nước ven đường.
Đã cung cấp cho điều tra viên một thông tin rất mờ nhạt.
Nhưng có thể là có liên quan đến nạn nhân và đối tượng nghi vấn.
Que xác minh các cái quán nước mà dọc tuyến quốc lộ, quốc lộ 1A.
Trong đó là có một chị quán nước cung cấp.
Vào thời điểm buổi trưa.
Tầm thời gian thì chị không nhớ chính xác.
Nhưng mà khoảng là giữa cuối tháng 8 năm 2018.
Là trùng với cái thời gian vụ án xảy ra.
Thì là có một người đàn ông trung niên.
Thì có ghé vào quán uống nước.
Rồi đi là đi xe Dream.
Nhưng mà chị chủ quán không nhớ biển số.
Rồi sau đó là có một người phụ nữ đến là đón xe khách rồi đi vào hướng Nam.
Nhưng mà lại là không có xe để đi.
Thì cái người đàn ông này là trực tiếp là đến là chủ động là bắt chuyện với là người phụ nữ này.
Lịch trình họ đi như thế nào, họ đi tới đâu.
Thì mình phải điều tra.
Người ta chỉ cung cấp cho mình tới đó thôi.
Là cái đặc điểm nhân dạng nó tương đối là như vậy.
Để chúng ta đánh giá.
Đánh giá tức là có thể chị này đi với đối tượng này.
Anh này người thanh niên này chở chị này đi đâu?
Tới đoạn nào, làm gì, như thế nào.
Thì đó thuộc về cơ quan điều tra.
Chúng ta phải chứng minh.
Khi có nguồn tin như vậy.
Ban chuyên án đã phải phân công lực lượng điều tra viên.
Trinh sát viên.
Xác minh dọc theo tuyến đó.
Nắm tình hình lại.
Nhằm xác minh rõ mối quan hệ giữa đối tượng Trường và Hoàng Đức Sinh kia.
Có phải là một hay không?
Và y có phải là người gọi điện trực tiếp cho công an thị xã Sông Cầu?
Và huyện Đồng Xuân báo án hay không.

Hay là một lý do nào khác?
Rất nhiều câu hỏi được các điều tra viên đặt ra.
Và chỉ có bắt được nghi can Trường.
Thì mới làm rõ được câu trả lời.
Theo đặc điểm miêu tả.
Của một số vùng đồng bào dân tộc.
Đối tượng cao khoảng 1m70.
Da ngăm đen, tuổi trên dưới 30.
Nói giọng Bắc.
Xác định đối tượng có khả năng đi vào nhà nghỉ.
Phòng trọ hoặc khách sạn.
Đâu đó dọc theo tuyến quốc lộ 1A để nghỉ.
Có thể y thuê nhiều địa điểm.
Ở các tỉnh để làm nơi tập kết người.
Cho hoạt động chăn rắt người đồng bào đi ăn xin.
Tiếp đó thì.
Tôi gặp gỡ một cái quần chúng.
Đây là một chị phụ nữ.
Chị này là hoạt động.
Buôn bán nhỏ, ăn uống.
Tại cái khu vực đấy.
Thì tôi trao đổi và.
Bước 1 cho chị nhận diện hình ảnh.
Của đối tượng.
Thì chị này là khẳng định.
Đây chính là cái đối tượng.
Là coi như chàng thương.
Chăn dắt người đồng bào.
Dân tộc thiểu số.
Thường xuyên là nghỉ trọ.
Tại cái khu vực đấy, nhà trọ đấy.
Xác định cụ thể như thế thì.
Tôi trao đổi với cái lực lượng.
Trinh sát của phòng cảnh sát hình sự.
Công an Quảng Ngãi.
Là giám sát.
Theo dõi cái đối tượng đó.
Trên cơ sở đó.
Lời khai của chị này.
Phân công một tổ điều tra viên.
Trinh sát ra.
Công an thành phố Quảng Ngãi.
Nắm bắt được những nhóm nào đi ăn xin.
Do đối tượng nào người bắt.
Nói giọng Bắc.
Hai đối tượng là đối tượng bắt.
Điều khiển xin.
Thường ăn xin xong thì về.
Nghỉ chỗ nào?
Nghỉ trọ tại đâu?
Trên cơ sở đó.
Trinh sát phải tiếp cận.
Phối hợp với công an thành phố Quảng Ngãi.
Và công an phường.
thành phố quảng ngãi
Để tiếp cận.
Xác định được.
Đối tượng chăn dắt.
Người đồng bào đó.
Đi ăn xin.
Đặc điểm nhận dạng đã khớp.
Lại là đối tượng chuyên tra sát người dân tộc.
Đối tượng cần tìm theo chỉ đạo của ban chuyên án.
Dường như đã đến gần.
Nhưng chưa biết làm sao.
Để lần ra hắn.
Trong thâm tâm mỗi chiến sĩ công an.
Lòng như lửa đốt.
Thì công an thành phố Hải Phòng.
Đã gửi bản ảnh nhận dạng.
Xác định Hoàng Đức Sinh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Đăng ký hộ khẩu thường trú.
Tại thôn ba.
Xã Kiển Bái.
Huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này bỏ địa phương đi đã lâu.
Khoảng 10 năm.
Trước khi bỏ địa phương đi.
Hắn không có tiền án tiền sự gì.
Nhưng qua làm việc với một số người.
Dẫn đi ăn xin.
Họ cung cấp thông tin là đối tượng.
Sinh thường xuyên đi với một người đàn ông khác.
Tên là gì không rõ.
Có phải là đối tượng?
Hiển như chị chú đã trình báo hay không.
Thông tin do người dân cung cấp.
Mình cũng cho nhận dạng.
Thì xác định.
Đúng là cái thằng Hiển.
Đó là Nguyễn Văn Hiển.
Thằng này là cũng là dân Hải Phòng.
Ở Kiến Thụy, Hải Phòng.
Thì que là tra cứu cái thông tin.
Vừa nhân thân lai lịch của thằng Hiển này.
Thì xác định là thằng Hiển này là cũng bỏ địa phương đi lâu.
Nhưng mà thằng này.
Lại có nhiều tiền án tiền sự.
Có 4 tiền án vừa cái tội.
Các tội là trộm cắp tài sản.
Nhưng mà tại thời điểm này thì.
Cơ quan công an này là.
Chưa có cái cơ sở.
Chưa có cơ sở để xác định là.
Hai đối tượng này.
Có liên quan như thế nào đối với vụ án.
Và có phải là.
Hai đối tượng này.
Người trực tiếp sử dụng cái số điện thoại.
Gọi điện thoại báo tin cho cơ quan công an hay không.
Qua xác minh được biết.
Hai đối tượng này thường xuyên có mặt.
Ở địa bàn tỉnh Quảng Ngãi và Bình Định.
Nên phòng hình sự công an tỉnh Phú Yên đã phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự của hai tỉnh này.
Tiến hành xác minh.
Quá trình xác minh sơ bộ thì được biết.
Đối tượng Sinh thường xuyên sinh sống tại.
Thành phố Quảng Ngãi.
Còn đối tượng Nguyễn Văn Hiển thường xuyên có mặt.
Tại huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Khu vực ga duy trì trong các đối tượng này.
Có liên quan trực tiếp.
Đến vụ án hay không.
Vẫn là ẩn số đối với lực lượng phá án.
Nên lãnh đạo ban chuyên án có trao đổi.
Với phòng cảnh sát hình sự hai tỉnh.
Quảng Ngãi và Bình Định tiếp tục theo dõi.
Hai đối tượng trên.
Ngày 20 tháng 11 năm 2018.
Nhận được tin của công an.
Tỉnh Bình Định báo tin là.
Đã bắt được.
Đối tượng Nguyễn Văn Hiển.
Thực hiện một vụ trộm cắp tài sản.
Tại huyện Phù Cát.
Tỉnh Bình Định.
Điều tra viên có báo cáo với lãnh đạo.
Xin ý kiến lãnh đạo là trực tiếp ra là đấu.
Tranh với đối tượng.
Chỉ mới bắt được có một đối tượng Nguyễn Văn Hiển, nhưng mà.
Sinh thì lại không bắt được đối tượng.
Đâu, hiện tại ở đâu và làm.
Gì thì công an tỉnh Bình Định và công an.
Đi chung về.
Hành vi trộm cắp tài sản và có chăn dắt cái việc người đồng bào dân tộc thiểu số để đi ăn xin.
Ngày 17 tháng 12 năm 2018, sau khi nhận thấy đã đầy đủ căn cứ chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đối tượng Hoàng Đức Sinh được các trinh sát theo dõi một cách đặc biệt và lên kế hoạch bắt giữ.
Khi đã đảm bảo yếu tố pháp lý an toàn cho cả lực lượng chức năng lẫn đối tượng, vì tất cả đều có thể xảy ra.
Phương án bắt đối tượng được ban chuyên án lên kế hoạch thì lại nhận được cuộc điện thoại bất ngờ. Cá đã sa lưới.
ngày mười bảy tháng mười hai năm hai nghìn mười tám sau khi nhận thấy đã đầy đủ căn cứ chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng
Đối tượng Hoàng Đức Sinh vừa rồi là thực hiện hành vi trộm cắp tài sản, đang bị tạm giam tại công an thành phố Quảng Ngãi. Từ đó mình phải dùng những tài liệu chứng cứ để đấu tranh, đấu trí, đấu lý với đối tượng.
ngày mười bảy tháng mười hai năm hai nghìn mười tám sau khi nhận thấy đã đầy đủ căn cứ chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng

ngày mười bảy tháng mười hai năm hai nghìn mười tám sau khi nhận thấy đã đầy đủ căn cứ chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng
Đối tượng Hoàng Đức Sinh là đối tượng đầu tiên đấu tranh. Sau gần 3 ngày xét hỏi, hai đối tượng từ quá trình quanh co chối tội đến đổ lỗi cho nhau thì chúng đã bắt đầu khai nhận nhỏ giọt về hành vi phạm tội của mình. Theo lời khai của hai đối tượng.
Vào khoảng 10 giờ ngày 19 tháng 8 năm 2018, Hoàng Đức Sinh ngồi quán nước tại thị trấn Diêu Trì, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, gặp một người phụ nữ chưa xác định được thân nhân. Đứng.
đối tượng hoàng đức sinh được ban truyền án lên kế hoạch thì lại nhận được cuộc điện thoại bắt chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng
ngày mười bảy tháng mười hai năm hai nghìn mười tám sau khi nhận thấy đã đầy đủ căn cứ chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng

Người, đúng tội, đúng pháp luật. Nhưng cái điều mà chúng tôi còn trăn trở, băn khoăn nhất hiện nay đó là vụ án thì đã thành công. Nhưng.

ngày mười bảy tháng mười hai năm hai nghìn mười tám sau khi nhận thấy đã đầy đủ căn cứ chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng

Hoặc liên hệ số điện thoại 093 766 3397, điều tra viên thụ lý vụ án để phối hợp xử lý.